Ngày 24 tháng 3, quân đội Ukraine tuyên bố đã nhắm trúng hai tàu đổ bộ lớn của Nga.
Cũng như một trung tâm liên lạc và cơ sở hạ tầng khác được Hải quân Nga sử dụng trên Biển Đen.
Trong các cuộc tấn công vào bán đảo Crimea.
Theo hãng tin Reuters, Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine cho biết.
Lực lượng phòng thủ Ukraine đã tấn công thành công các tàu đổ bộ lớn Azov và Yama.
Một trung tâm liên lạc và một số cơ sở hạ tầng của hạm đội Biển Đen của Nga tại Crimea.
Tuy nhiên, trong thông báo của quân đội Ukraine, không nói rõ làm thế nào họ tấn công các mục tiêu.
Nhưng một quan chức do Moscow đảm nhiệm trong khu vực đã báo cáo về một cuộc không kích lớn của Ukraine.
Và cho biết lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ hơn 10 tên lửa trên cảng Sevastopol của Crimea.
Cụ thể, người phát ngôn lực lượng hải quân Ukraine thuộc lực lượng vũ trang Ukraine.
Dmytro Pletenchuk cho biết nút liên lạc quan trọng của hạm đội Biển Đen đã bị quân đội Ukraine phá hủy.
Theo đó, ông Pletenchuk nhận định, bất kỳ tổn thất nào, đặc biệt là những tổn thất nhạy cảm như các nút giao liên lạc.
Luôn ảnh hưởng nghiêm trọng đến khả năng kiểm soát quân đội.
Đây là một trong những yếu tố chính góp phần mang lại kết quả tích cực cho các hoạt động chiến đấu.
Thông tin về tình hình thiệt hại sau vụ tấn công trên kênh Telegram, ông Mikhail Razvozhayev.
Thống đốc vùng Sevastopol do Nga bổ nhiệm cho biết rằng một số cơ sở hạ tầng giao thông bị hư hại.
Trong đó có cả tàu chở khách.
Trong số 6 chiếc tàu bị hư hại, 5 chiếc bị vỡ kính cửa sổ.
Các tàu này sẽ nhanh chóng được thay mới và sớm hoạt động bình thường trở lại.
Bên cạnh đó, có 3 chiếc xe buýt chở khách, 13 xe đưa rước học sinh và một xe buýt điện bị hư hại.
Trong các cuộc tấn công vào đêm 23 tháng 3.
Được biết, việc mất thêm hai tàu đổ bộ lớn Ropucha làm tăng thêm mức độ tổn thất nặng nề.
Mà Ukraine gây ra đối với hạm đội Biển Đen của Nga đóng tại bán đảo Crimea.
Moscow đã kiểm soát Crimea từ năm 2014, thế nhưng Ukraine tuyên bố sẽ giành lại lãnh thổ này.
Ở một diễn biến khác, mới đây, giới chức Ukraine thông báo Nga tập kích thủ đô Kiev và tỉnh miền Tây Lviv của Ba Lan.
Cụ thể, cũng trong ngày 24 tháng 3, Nga đã phóng 57 tên lửa và máy bay không người lái UAV.
Nhắm vào các mục tiêu ở Ukraine, bao gồm thủ đô Kiev và vùng Lviv nằm ở phía tây.
Theo Reuters, không quân Ukraine thông báo đánh chặn 18 trong số
Tên lửa Nga phóng và phá hủy 25 trong số 28 UAV.
Quân đội Ukraine cho biết Nga đã phóng 29 tên lửa hành trình từ 14 oanh tạc cơ chiến lược Tu-95MS.
UAV tầm xa Geran 2 được Nga phóng từ lãnh thổ.
Theo ông Serhiy Popko, người đứng đầu cơ quan quản lý quân sự Kiev cho biết.
Ghi nhận nhiều vụ nổ gây rung chuyển Kiev vào lúc rạng sáng ngày 24 tháng 3.
Theo đó, ước tính hơn 10 quả tên lửa Nga đã phóng về phía Kiev và khu vực lân cận đã bị đánh chặn.
Ông Popko nói vụ tấn công tên lửa của Nga chỉ gây thiệt hại nhẹ.
Liên quan đến vụ tấn công, thị trưởng Elvis Andriy Sadovyi cho hay, khu vực thành phố không bị tập kích.
Tuy nhiên, khoảng 20 tên lửa và UAV nhắm tới các cơ sở hạ tầng quan trọng ở tỉnh Lviv.
Được biết, trong nhiều ngày qua, Nga đã liên tiếp giáng đòn tập kích bằng tên lửa tầm xa và UAV.
Các cuộc tấn công tên lửa được cho là nhằm đáp trả lại các cuộc tấn công từ Ukraine vào lãnh thổ Nga.
Trước tình hình trên, nhiều người dân tại Ukraine đã được khuyến cáo.
Tìm nơi trú ẩn.
Theo đại sứ Mỹ tại Ukraine, bà Bridget Brink cho hay, Nga đang không ngừng các cuộc tấn công bằng tên lửa và UAV.
Cuộc tấn công trên đã là lần thứ ba trong tuần, cảnh báo không kích phải vang lên để nhắc những người sinh sống trên vùng đất này tìm nơi an toàn.
Đến nay, Bộ Quốc phòng Nga chưa lên tiếng bình luận.
Nga cũng từng nhiều lần khẳng định chỉ nhắm tới các mục tiêu quân sự, cơ sở sản xuất vũ khí của Ukraine.
Ngoài ra, quân đội Ba Lan cùng ngày đã thông báo một tên lửa hành trình Nga bay qua khu vực làng Osdau.
Tỉnh Lublin, giáp với Ukraine.
Quả đạn bay trong không phận Ba Lan 39 giây, sau đó trở lại phía bên kia biên giới.
Được biết, toàn bộ hành trình của tên lửa Nga đã được radar quân sự của Ba Lan ghi lại.
Đồng thời, Ba Lan cũng đặt quân đội trong tình trạng sẵn sàng cao độ và điều động chiến đấu cơ nhằm bảo vệ không phận.
Kể từ khi phát động, cuộc chiến giữa Nga và Ukraine vẫn ngày càng leo thang.
Đến nay, các nhà máy Ukraine đang gấp rút chế tạo đạn pháo, đạn cối, phương tiện quân sự, tên lửa.
Và những vật tư quân sự thiết yếu.
Khác cho chiến sự. Trong cuộc họp chính phủ Ukraine hồi tháng 1, Thủ tướng Denis Shmyhal tuyên bố sản lượng công nghiệp.
Quốc phòng của nước này năm 2023 đã tăng 3 lần so với trước chiến sự và dự kiến tăng gấp 6 lần trong năm nay.
Sản xuất vũ khí trong nước của Ukraine chưa đủ để bù đắp nguồn viện trợ đang chững lại từ phương Tây.
Nhưng chúng đang trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Tuy vậy, bất chấp những tổn thất chồng chất sau 2 năm tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Lực lượng Nga vẫn đang cho thấy sức bền.
Cả về quân lực lẫn vũ khí. Trong khi đó, NATO đang gặp nhiều khó khăn trong việc giúp Ukraine trụ vững trước đòn tiến công của Nga.
Ban lãnh đạo EU thậm chí sợ rằng kịch bản tương tự sẽ xảy ra với họ.
Phương Tây đang cho thấy họ yếu thế hơn Nga nhiều mặt trong cuộc xung đột tại Ukraine.
Qua ghi nhận, phương Tây đang đối diện với nguy cơ thất bại ở Ukraine khi các chính sách của họ đối với cuộc xung đột này bị chệch hướng.
Cách tiếp cận của châu Âu ngày càng phản ánh không đúng thực tế trên thực địa.
các nỗ lực của họ để trừng phạt nga và thủ tướng zimha
Nga và thúc đẩy ý tưởng gửi quân tới Ukraine đều tỏ ra phản tác dụng.
Một ví dụ điển hình cho điều này là Đức, quốc gia này có thái độ nhiệt tình ủng hộ Ukraine đối đầu với Nga.
Tuy vậy, Đức sẽ không dám gửi tên lửa tầm xa Taurus cho Ukraine nữa.
Bởi vì Nga đã nắm rõ kế hoạch này qua việc chặn thủ đoạn nói chuyện mật của giới tướng lĩnh Đức.
Phía Nga đã nói với Thủ tướng Đức rằng họ sẽ trả đũa nếu ông gửi tên lửa Taurus cho Ukraine.
Tên lửa Taurus là loại vũ khí có khả năng bắn tới thủ đô Moscow từ lãnh thổ Ukraine.
Phản ứng của Thủ tướng Đức không khác nhiều so với các lãnh đạo khác ở các nước EU.
Ngoại trưởng Hungary, cũng như thể chế bao trùm của liên minh này.
Tất cả họ đều hiểu rằng Nga đang từng bước giành thắng lợi ở Ukraine.
Còn Ukraine thì đang thất bại từng chút một.
Chính vì vậy, Tổng thống Pháp Macron đang rất nỗ lực để xây dựng một liên minh đưa quân NATO tới Ukraine.
Tuy nhiên, những người đồng cấp của ông trong EU.
Chỉ lắng nghe chứ không hưởng ứng.
Từ góc độ chiến dịch, không dễ để đưa quân NATO tới Ukraine.
Ngoài những thành phần được cho là đã có mặt tại đó.
Mặc dù NATO được cho là mới chỉ đưa một số quân của mình tới miền Tây Ukraine.
Nơi hiện không có chiến sự. Khối này vẫn thừa hiểu rằng nếu binh sĩ NATO sang miền đông Ukraine,
Quân đội Nga sẽ sử dụng tên lửa tầm xa và máy bay để tiêu diệt họ.
Về phía Nga, trong bài phát biểu với báo giới ngày 18 tháng 3.
Bàn về cuộc chiến với Ukraine, ông Putin cho hay.
Lực lượng vũ trang Nga đang tiến lên mỗi ngày và giữ thế chủ động trên chiến trường.
Ông Putin cảnh báo sự hiện diện của quân đội các nước phương Tây tại Ukraine.
Có thể dẫn tới một cuộc chiến tranh diện rộng.
Theo đó, vị Tổng thống này nhận định.
Nhiều nước phương Tây đang hướng chỉ trích vào Nga nhằm mục đích che đậy những vấn đề nội bộ.
Quân đội NATO đang có mặt ở đó và Nga biết điều này.
Ở đó, Nga nghe thấy tiếng Pháp và tiếng Anh.
Tuy nhiên, chẳng có gì tốt trong việc này.
Đầu tiên là vì những người lính này sẽ phải trả giá.
Đó hoàn toàn không phải là lựa chọn của Nga.
Nếu ai đó muốn che đậy các vấn đề nội bộ của đất nước họ.
Bằng lối hùng biện hung hăng bên ngoài của họ.
Thì đây là một thủ thuật quen thuộc và được sử dụng rộng rãi.
Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine không được suôn sẻ.
Và mắc nhiều sai lầm chiến thuật trong giai đoạn đầu.
Nhưng sau đó, quân đội Nga đã có nhiều điều chỉnh và trưởng thành trên các mặt.
Bao gồm cả năng lực chỉ huy.
Không những vậy, ngành công nghiệp Nga đang sản xuất thêm nhiều vũ khí.
Với chất lượng tốt hơn và đang vượt xa phương Tây, bao gồm cả Mỹ.
Dù rằng châu Âu và Mỹ đang tích cực nỗ lực cải thiện năng lực sản xuất quốc phòng.
Họ vẫn phải mất nhiều năm nữa để sản xuất đủ vũ khí.
Thay thế những vũ khí của Ukraine đã bị phá hủy trong cuộc xung đột với Nga.
Ngày nay, phần còn lại của châu Âu đang tỏ ra e ngại Nga sẽ không dừng lại ở Ukraine.
Trước nỗi sợ trên, châu Âu đang phản ứng lại, nhưng có vẻ là theo một cách bất hợp lý.
Thay vì tìm cách ngăn chặn một thảm họa ở Ukraine.
Họ lại đang đẩy mạnh nỗ lực trừng phạt Nga, gia tăng các lệnh trừng phạt nhằm vào nước này.
Và sẵn sàng chiếm hữu trực tiếp các tài sản Nga bị đóng băng rồi trao lại cho Kiev.
Dường như Liên minh châu Âu chưa tính nhiều đến suy nghĩ và phản ứng của Moscow trước các động thái đó.
Theo các chuyên gia phân tích, xét một cách khách quan.
Châu Âu không có nhiều thứ có thể làm được để tiếp tục hỗ trợ Ukraine trong cuộc đối đầu quân sự với Nga.
Vấn đề lớn của Ukraine là thiếu nhân lực.
Qua thực chiến, tinh thần quân đội Ukraine cũng xuống thấp.
Lực lượng vũ trang Ukraine.
Hiện phải trông chờ vào các chiến thuật không mang lại nhiều hy vọng mà chỉ gây thêm thương vong cho họ.
Do vậy, căn cứ trên cục diện thực tế hiện nay, có khả năng xung đột Ukraine sẽ kết thúc.
Khi quân đội Ukraine quyết định rằng mình sẽ không thể tiếp tục chiến đấu.